Sau 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài, các chuyên gia đã cùng nhìn nhận lại những mặt đạt được và những mặt hạn chế.
Nhưng làm thế nào để tiếp tục thu hút và học hỏi thêm từ các doanh nghiệp FDI trong giai đoạn mới?
Khi cách mạng công nghiệp 4.0 trở thành xu hướng cũng là một vấn đề đang được đặt ra.
Với hơn 29.400 dự án còn hiệu lực tính đến thời điểm ngày 20 tháng 8 năm 2000.
Tổng vốn FDI chảy vào Việt Nam từ năm 1988 đến nay là hơn 403,04 tỷ đô la Mỹ.
Bình quân vốn đăng ký một dự án là 13,7 triệu đô la Mỹ.
Trong suốt 30 năm qua, nhà đầu tư nước ngoài đã có những đóng góp to lớn cho sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Song doanh nghiệp nội địa lại chưa du nhập và tiếp thu được các công nghệ tiên tiến từ dòng vốn ngoại này.
Một cái công nghệ mới được du nhập vào á, thì cũng chưa có một cái cơ quan nào đủ khả năng.
Đủ sức để đánh giá rằng đó là một công nghệ cao nhất chưa, và làm thế nào để nó lan tỏa cho những cái doanh nghiệp khác ở trong nước á.
Để cho cái doanh nghiệp trong nước là có một cái sự liên kết và phát triển đồng bộ.
Trong giai đoạn mới, theo các chuyên gia, Việt Nam cần phải đặt vấn đề tiếp tục thu hút.
Nhưng có trọng tâm, trọng điểm hơn, gắn với quá trình cải cách, tái cơ cấu, gắn với cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Không chỉ chính phủ mà các địa phương và doanh nghiệp cũng cần chủ động để nắm bắt.
Cơ hội để phát triển song hành với chính doanh nghiệp FDI.
Lao động anh mà vẫn bình thường như trước đây thì không thể nào thu hút được.
Cho nên trong giai đoạn tới mà tôi thấy rằng nhà nước quan tâm trong lĩnh vực này.
Để tiếp tục coi như vậy là đào tạo và đào tạo lại.
Đào tạo, tiếp tục đào tạo lại để sử dụng lực lượng lao động này.
Các doanh nghiệp Việt cần cải thiện năng lực quản lý cũng như mở rộng quy mô.
Làm tốt marketing.
Để có thể vươn ra thị trường quốc tế.
Bên cạnh đó, sự phối hợp chặt chẽ với các lĩnh vực ngân hàng, bảo hiểm, logistics sẽ giúp các doanh nghiệp lớn mạnh.
Để cạnh tranh trực tiếp với doanh nghiệp FDI tại thị trường trong nước cũng như khi vươn ra nước ngoài.
Khi những tồn tại được khơi thông thì các dòng vốn đầu tư trong và ngoài nước sẽ vẫn chảy vào Việt Nam.
Giúp tạo ra sự lan tỏa vùng miền, liên kết giữa các doanh nghiệp ngoại và nội gắn với tăng trưởng xanh và công nghệ cao.